Duy Khánh sinh năm 1985 ở thành phố Hải Dương và Đỗ Quang Hưng sinh năm 1986 ở thành phố Lạng Sơn đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ khi đang vận chuyển một túi ni lông màu trắng, bên trong có chứa 16 viên nén hình tròn màu hồng đỏ đi trên chiếc xe taxi. Các đối tượng khai nhận đó là ma túy tổng hợp. Đáng chú ý, hai đối tượng trên còn mang theo một khẩu súng ngắn màu đen kèm theo một hộp tiếp đạn bên trong chứa 5 viên đạn màu vàng, một hộp nhựa hình vuông chứa 9 viên đạn.